Quý vị thân mến, trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp thì Cục Cảnh sát Quản lý Hành chính.
Vì trật tự xã hội Bộ Công an đã triển khai phần mềm quản lý công dân vùng dịch phạm vi toàn quốc.
Trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư. Và đây là phần mềm tương tự như khai báo.
Qua các ứng dụng của Bộ Y tế, thế nhưng sẽ bổ sung thêm thông tin về thường trú, lưu trú và tạm trú.
Sau khi đăng nhập đầy đủ thông tin thì hệ thống sẽ cung cấp cho công dân một mã QR code.
Giúp các cơ quan chức năng nhanh chóng khoanh vùng, truy vết di chuyển của công dân.
Khi phát hiện ca nhiễm một cách dễ dàng và nhanh chóng, chính xác nhất.
Qua đó sẽ giúp tiết kiệm chi phí trong công tác phòng chống dịch.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận việc thực hiện quét mã kiểm soát trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Ghi nhận tại một số siêu thị lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đa phần đã chấp hành nghiêm ngặt trong công tác kiểm soát dịch bệnh.
Đối với nhân viên và khách hàng khi hoạt động kinh doanh.
Với nhiều hình thức khai báo như khai báo bằng giấy, khai báo qua mã QR đã niêm yết tại cửa ra vào.
Đặc biệt, các đơn vị này đã cập nhật đầy đủ các ứng dụng do ngành y tế, công an cung cấp.
Lãnh đạo doanh nghiệp đã khai báo, đăng ký các điểm checkpoint.
Tạo mã của doanh nghiệp để tiện cho khách hàng đến khai báo.
Thứ nhất là chúng tôi đã in cái mã quét QR khai báo địa điểm đến của Bộ Công an để khách hàng thực hiện theo đúng quy định đối với những khách hàng mà chưa cài đặt ứng dụng ấy.
Thì chúng tôi sẽ yêu cầu là khai thông tin ra giấy để đảm bảo cái thông tin đầy đủ nếu mà khi có dịch xảy ra.
Theo tôi thì cái mã code này nó thể hiện được, nó sẽ giúp khách hàng khai báo thông tin nhanh, gọn và thông tin chính xác.
Việc triển khai công tác kiểm soát người ra vào tại các trung tâm thương mại và mua sắm lớn trên địa bàn Hà Nội.
Đã được thực hiện tương đối chuẩn chỉ và đúng nguyên tắc.
Các đơn vị đều coi đây là việc làm sống còn của doanh nghiệp.
Cùng chung tay bảo vệ một môi trường trong sạch, đẩy lùi dịch bệnh.
Tất cả các cửa hàng, siêu thị, trung tâm mua sắm đều được niêm yết mã QR code.
Tại điểm thích hợp nhất để người dân thuận tiện nhất trong việc khai báo.
Các trung tâm thường xuyên có nhân viên nhắc nhở và hướng dẫn khách hàng khai báo y tế.
Và sử dụng đầy đủ các biện pháp chống dịch. Nhiều khách hàng rất đồng thuận và đánh giá cao hiệu quả của việc khai báo.
Đa số các đơn vị đã làm rất tốt công tác kiểm soát qua hình thức khai báo y tế bằng việc quét mã QR.
Tuy nhiên, bên cạnh đó còn không ít hàng quán trên địa bàn thành phố bỏ mặc việc làm này.
Nhiều cửa hàng có dán mã QR nhưng nó chỉ như tấm bùa hộ mệnh.
Tránh cho chủ cửa hàng bị cơ.
Quan chức năng xử phạt, chứ không có tác dụng kiểm soát người ra vào như đúng tính chất của nó.
Khách hàng thì bỏ mặc, chủ cửa hàng thì làm ngơ, ai thích thì quét, không thì cũng không sao. Những cái mã QR người ta vẫn dán lên đấy cho gọi là có thôi. Chứ không có cái kiểu là không.
Chưa có cái tình trạng là không quét thì tôi không bán hàng cho, hầu như là như thế. Người ta cũng nhắc thì người ta vẫn nhắc, nhưng mà còn quét hay không là việc của khách hàng. Tôi cũng đã đến rất nhiều các siêu thị tại địa bàn Hà Nội và bên cạnh những người đã thực hiện tốt những cái quét mã.
Cũng còn nhiều những khách mà không thực hiện quét mã QR và cũng không khai báo y tế.
Và hầu như là nhân viên của các siêu thị cũng không nhắc nhở.
Để ngăn chặn mầm bệnh xâm nhập, giữ vững địa bàn an toàn.
Sự nỗ lực, quyết tâm của cấp ủy chính quyền thôi chưa đủ.
Mà rất cần sự chung tay góp sức của toàn thể nhân dân.
Phát huy vai trò chủ thể bên cạnh việc chấp hành nghiêm quy tắc 5K cộng vaccine.
Thì mỗi người dân hãy nâng cao ý thức, tự giác cài đặt sử dụng.
Và tạo lập thói quen quét mã QR mọi lúc, mọi nơi.